Liên quan đến vụ xà lan 500 tấn va vào cầu Rạch Cát bị mắc kẹt nhiều giờ liền dưới gầm cầu trên tuyến đường sắt Bắc Nam.
Chiều nay, Công an tỉnh Đồng Nai cho biết bước đầu nguyên nhân do xà lan đi sai luồng tuyến và vi phạm quy định luật giao thông đường thủy nội địa.
Sau khi đưa xà lan ra khỏi gầm cầu, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đã làm việc với người điều khiển xà lan là ông Nguyễn Văn Bế để làm rõ nguyên nhân.
Và ông Bế không xuất trình được bằng thuyền trưởng, máy trưởng hay giấy đăng ký, đăng kiểm của phương tiện.
Trong ngày, Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam để tiếp tục kiểm tra.
Giám sát chất lượng cầu vượt Rạch Cát sau khi bị xà lan va vào để có biện pháp bảo đảm an toàn cho các phương tiện lưu thông qua lại.